24 tuyến đường ở 13 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh sẽ được đặt tên mới theo nghị quyết mới ban hành của Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có 4 tên của các nhân vật tiêu biểu được bổ sung vào quỹ tên đường của thành phố.
Tuyến đường được đặt tên mới trên địa bàn các quận 1, 2, 3, 7, 9, 12, Bình Thạnh, Tân Bình, Tân Phú, Thủ Đức.
Và các huyện Nhà Bè, Bình Chánh, Củ Chi được đặt tên mới. Trong đó có 4 tuyến đường ở khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2.
Sẽ được mang tên Tố Hữu, Bùi Thiện Ngộ, Trần Bạch Đằng và Nguyễn Thiện Thành.
Khoảng 150 trong số 224 tuyến đường được đặt tên mới thuộc địa bàn huyện Củ Chi với tên mới là tên của các mẹ Việt Nam anh hùng của vùng đất thép Thành Đồng này.